Bệnh viện Chợ Rẫy, Thành phố Hồ Chí Minh vừa thực hiện thành công một ca ghép tạng xuyên Việt cho hai bệnh nhân.
Với tim và thận được nhận từ người cho chết não chuyển vào từ Hà Nội.
Đây cũng là ca ghép tim thứ hai mà bệnh viện này tiến hành thành công.
Bệnh nhân nam 29 tuổi ở Tiền Giang bị cơ tim giãn nở.
Và nữ sinh viên 25 tuổi, quê ở Ninh Thuận, bị chẩn đoán suy thận giai đoạn cuối.
May mắn được tiếp nhận tạng nhờ có các chỉ số phù hợp đều có hoàn cảnh vô cùng khó khăn.
Để kịp thời cấp cứu bệnh nhân trong lúc thập tử nhất sinh với món quà vô giá này.
Bệnh viện Chợ Rẫy đã ngay lập tức huy động 30 y bác sĩ tiến hành ghép tạng cho hai bệnh nhân.
Hai bệnh nhân này là hai người rất nghèo, không có điều kiện để thực hiện ca ghép tạng ở tại bệnh viện.
Cũng như là việc theo dõi điều trị các cái loại thuốc chống thải ghép sau này.
Tuy nhiên, vì mục tiêu nhân đạo và vì sứ mệnh rất cao cả của ngành y, đó là phục vụ cứu người.
Cho nên bệnh viện Chợ Rẫy cũng đã đứng ra để dàn xếp các chi phí cho các trường hợp ghép tạng này.
Các bác sĩ chỉ có tối đa 6 tiếng đồng hồ sau khi phẫu thuật lấy tim và thận của bệnh nhân chết não.
Ngoài Hà Nội đưa vào thành phố Hồ Chí Minh, nên mọi việc từ vận chuyển đến bảo quản phải được tính toán hợp lý.
Sau khi phẫu thuật, đến nay sức khỏe bệnh nhân đã bắt đầu ổn định.
Đây là niềm vui và hạnh phúc lớn lao cho gia đình bệnh nhân. Thành công là rất mừng, như con tôi nó vừa chết đi mà sống lại gì đó, tái tạo lại. Tôi cũng cảm ơn cái người mà hiến trái tim cho.

đây là niềm vui và hạnh phúc lớn lao cho gia đình bệnh nhân chết não